Và các quận huyện là đơn vị thực hiện thẩm định, xét duyệt đề nghị hỗ trợ của doanh nghiệp.
và ban hành quyết định phê duyệt danh sách và kinh phí hỗ trợ.
Đồng thời chỉ đạo việc thực hiện chi trả hỗ trợ đảm bảo công khai, minh bạch.
Cùng với đó tổ chức công tác giám sát nhằm kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm.
Doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh có trách nhiệm phổ biến.
Tuyên truyền đến toàn thể người lao động về các chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà.
Theo quyết định số 08, cũng như có trách nhiệm lập hồ sơ đề nghị hỗ trợ cho người lao động.
Doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh đồng thời chịu trách nhiệm về tính chính xác.
Của danh sách đối tượng đề nghị hỗ trợ, bảo quản, lưu trữ đơn đề nghị hỗ trợ thuê nhà của người lao động.
Phục vụ công tác thanh kiểm tra theo quy định.
Doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh sẽ chi trả tiền hỗ trợ thuê nhà cho người lao động.
Và thực hiện thủ tục thanh quyết toán kinh phí. Gửi Ủy ban nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện ngay sau khi thực hiện chi trả.
doanh nghiệp hợp tác xã hộ kinh doanh sẽ chi trả tiền hỗ trợ thuê nhà cho người lao động
Để người dân phần nào khắc phục được khó khăn, ổn định cuộc sống, phát triển kinh tế đất nước.